Nghị định số 06/2017 ngày 24 tháng 1 năm 2017 của Chính phủ về kinh doanh đặt cược bóng đá quốc tế.
Và một số môn thể thao khác đã được ban hành gần 4 năm. Tuy nhiên, thực tế cho thấy vẫn chưa có doanh nghiệp nào đi vào hoạt động theo nghị định này.
Trước thực tế này thì sáng nay 17 tháng 12, tạp chí Nhà đầu tư đã tổ chức cuộc tọa đàm Công nghệ số và quản lý nhà nước về đặt cược thể thao.
Ba vấn đề chính của các đại biểu trình bày tại tọa đàm là một số ý kiến về dự thảo nghị định sửa đổi Nghị định 06 NDCP.
Một số vấn đề liên quan đến ứng dụng công nghệ số trong đặt cược thể thao và vấn đề ứng dụng công nghệ số trong lĩnh vực đặt cược thể thao.
Nhìn từ góc độ dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều quy định tại Nghị định số 06 của Chính phủ.
Bên cạnh đó, tọa đàm cũng tiến hành thảo luận một số vấn đề như mức độ phù hợp của Nghị định 06 trong bối cảnh công nghiệp 4.0 hiện nay.
Phương thức phân phối vé đặt cược từ xa và các kiến nghị cụ thể khác về sửa đổi nghị định.